Thuốc lá của Việt Nam thuộc trong nhóm những nước thấp trên thế giới.
Thế nhưng liệu cái giá mà chúng ta phải trả cho thuốc lá có rẻ như vậy hay không?
Như vậy là chỉ với 10.000 đồng là tôi đã có được cho mình một bao thuốc lá.
Rất dễ dàng mua bán thuốc lá ở ngay ngoài đường, ở chợ hay là các siêu thị.
Thử làm một phép tính nhỏ, nếu mỗi người mỗi ngày hút một bao thuốc lá.
Thì chỉ phải bỏ ra khoảng 300.000 đồng là có thể hút thoải mái thuốc lá trong vòng một tháng.
Giá thuốc lá ở Việt Nam đang quá rẻ.
Nên bất cứ đâu cũng thấy người ta hút thuốc.
Từ người giàu đến người nghèo, từ dân công sở đến người lao động tự do.
Giá thuốc lá ở Việt Nam thuộc nhóm thấp của thế giới.
Cụ thể giá trung bình một bao thuốc ở Việt Nam chỉ khoảng trên dưới 10.000 đồng.
Trong khi đó ở Singapore, giá thuốc lá là 192.000 đồng một bao.

Như vậy, nước ta khó có thể hạn chế được số lượng người hút thuốc lá.
tương ứng với điều này việt nam cũng không thể hạn chế được số lượng người hút thuốc lá
Năm nước có số người hút thuốc lá cao nhất trên thế giới.
Thuốc lá mua thì rẻ, nhưng theo các chuyên gia thì hậu quả của nó lại vô cùng đắt.
Ở Việt Nam, các bệnh liên quan đến thuốc lá chính là một trong những nguyên nhân gây tử vong hàng đầu.
Có khoảng 40.000 ca tử vong mỗi năm, tức là hơn 100 người chết vì thuốc lá mỗi ngày.
Do các bệnh liên quan đến thuốc lá như đột quỵ, mạch vành, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, ung thư phổi.
Nếu không có sự can thiệp khẩn cấp, ước tính số.
Tử vong do các bệnh liên quan đến thuốc lá mỗi năm sẽ tăng lên thành 70.000 người vào năm 2000.
Theo thống kê của Bộ Y tế, chi phí chi cho năm nhóm bệnh thuốc lá gây ra lên đến 24.000 tỷ đồng mỗi năm tại Việt Nam.
Có thể thấy đây là báo động đỏ về gánh nặng ngân sách.
Do đó, việc tăng thuế tiêu thụ đặc biệt đối với các hàng hóa có hại cho sức khỏe như thuốc lá.
Để hạn chế tiêu dùng là một trong những biện pháp đã được đưa ra.
Phải làm sao?
Giảm được số lượng người hút thuốc lá.
Thì bằng cách là phải tăng thuế.
Tăng thuế của người là sử dụng thuốc lá.
Thì như vậy thì cũng là một nguồn thu kinh phí lớn cho nhà nước.
Không phải là nhỏ.
Và mặc dù là cái số lượng thuốc lá mà bán ra ít.
Nhưng mà người ta thu lợi nhuận nó vẫn cao.
Thì cho rằng là nên hướng tới như vậy.
Chứ không phải là dễ mua, giá rẻ.
Thì như vậy chỉ là khuyến khích để nhiều người hút thuốc lá thôi.

2020.

Số người Việt Nam chết do sử dụng thuốc lá.
Sẽ nhiều hơn số người chết do nhiễm HIV/AIDS.
Lao, tai nạn giao thông.
Và đột tử cộng lại.
Đây quả thực là con số chạm ngưỡng nguy hiểm.
Và đáng báo động.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chỉ mất khoảng 300.000 đồng một tháng.
Cho việc hút thuốc.
Đó là cái giá khá rẻ so với mức thu nhập bình quân hiện nay.
Thế nhưng khi mà suy ngẫm lại.
Cái giá mà chúng ta phải trả cho việc hút thuốc.

Khỏe của bản thân.
Sức khỏe của những người xung quanh.
Tiền chi trả cho bệnh viện.
Và thậm chí là cả tính mạng của bản thân chúng ta nữa.
Thì đó lại là một cái giá không hề rẻ chút nào.